Nhận lời mời của các cơ quan thực thi pháp luật Nhật Bản, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có chuyến thăm chính thức Nhật Bản.
Vào ngày hôm nay tại thủ đô Tokyo, Đại tướng Tô Lâm hội đàm với ngài Chizuki Yasuhiro.
Tư lệnh Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản và có các cuộc gặp với ngài Suga Yoshihide.
Nguyên Thủ tướng Nhật Bản và ngài Kobayashi Fumiaki, Phó Tổng Thư ký Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản.
Phó Tổng thư ký Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản Kobayashi Fumiaki hoan nghênh và đánh giá cao.
Chuyến thăm Nhật Bản của Bộ trưởng Tô Lâm, bày tỏ vui mừng trước những thành tựu mà Việt Nam đạt được.
Trên các lĩnh vực, trong đó có hợp tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thời gian qua, quan hệ Việt Nam Nhật Bản đang ngày càng phát triển tốt đẹp.
Trên mọi lĩnh vực chính trị, kinh tế, an ninh quốc phòng.
Năm 2023 đánh dấu đặc biệt quan trọng khi quan hệ hai nước kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ đối tác ASEAN Nhật Bản.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam cam kết hợp tác chặt chẽ với các bộ.
Ngành liên quan của Nhật Bản trong việc phối hợp đảm bảo an ninh an toàn cho các doanh nghiệp công dân.
Nhật Bản sinh sống, lao động, học tập tại Việt Nam, duy trì các cơ chế đối thoại an ninh.
Triển khai hiệu quả các văn bản đã ký kết.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm đã có cuộc gặp với nguyên Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide.
Tại cuộc gặp, Bộ trưởng Tô Lâm và ngài Suga Yoshihide, nguyên Thủ tướng Nhật Bản.
Nhất trí cho rằng quan hệ hai nước Việt Nam và Nhật Bản hiện nay đang ở trong giai đoạn tốt đẹp nhất.
Trong 50 năm qua, ngày càng phát triển sâu rộng trên mọi lĩnh vực.
Nhân dịp kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị.
Ngài Suga Yoshihide tiếp tục quan tâm, ủng hộ và có những đóng góp quý báu.
Nhằm thúc đẩy quan hệ hợp tác hai bên.
Trọng tâm là những thỏa thuận về hợp tác quốc phòng an ninh, kinh tế, cung cấp ODA thế hệ mới.
Đa dạng hóa chuỗi cung ứng, phát triển công nghiệp phụ trợ, tiếp tục thúc đẩy hợp tác hai nước.
Và hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật hai nước, tạo điều kiện thuận lợi người dân Việt Nam.
Nhập cảnh vào Nhật Bản, đảm bảo an ninh an toàn, quyền và lợi ích hợp pháp, các vấn đề an sinh xã hội.
Cơ chế thuận lợi cho cộng đồng gần 500.000 người Việt Nam đang sinh sống, học tập và làm việc tại Nhật Bản.
Chiều cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã có cuộc hội đàm.
Với ngài Suzuki Yasuhiro, tư lệnh cơ quan cảnh sát quốc gia Nhật Bản.
Cùng với sự phát triển của mối quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản trong thời gian qua.
Đã đạt rất nhiều kết quả.
Tích cực quan trọng. Hai bên đã chia sẻ thông tin, trao đổi kinh nghiệm công tác, hợp tác.
Trong lĩnh vực khoa học, kỹ thuật nghiệp vụ, phục vụ đấu tranh phòng chống tội phạm.
Phối hợp phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Bảo vệ an ninh an toàn cơ quan doanh nghiệp và công dân nước này ở nước bên kia.
Từ năm 2014 đến nay, hai bên đã phối hợp tổ chức 7 kỳ đối thoại an ninh Việt Nhật cấp thứ trưởng.
Cùng nhau trao đổi nhiều nội dung quan trọng, chiến lược liên quan đến tình hình an ninh khu vực và thế giới.
Thời gian tới, hai bên nhất trí tăng cường hoạt động trao đổi đoàn cấp cao và các cấp.
Duy trì tổ chức đối thoại an ninh cấp thứ trưởng Việt Nhật thường niên.
Trao đổi, chia sẻ thông tin kinh nghiệm, bảo đảm an ninh, đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Tội phạm hình sự, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm mạng, tội phạm ma túy.
Và không để các tổ chức đứng chân ở nước này chống phá nước kia.
Phối hợp phòng chống tội phạm là người Việt Nam tại Nhật Bản và ngược lại.
Nghiên cứu cơ chế hợp tác mới thiết thực giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản.
Hai bên làm tốt công tác bảo hộ công dân, tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp công dân hai nước.
Lao động, học tập ở mỗi nước, bảo vệ các sự kiện đoàn cấp cao hai nước viếng thăm lẫn nhau.
Trước mắt là các hoạt động kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước trong năm 2024.
Tiếp ngài Yamada Junichi, Phó Chủ tịch Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Văn phòng JICA Việt Nam rất tốt đẹp và đạt được nhiều kết quả thực chất.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị ngài Yamada Junichi tiếp tục quan tâm, ủng hộ thúc đẩy quan hệ Việt Nam-Nhật Bản.
Trọng tâm là những thỏa thuận giữa thủ tướng hai nước như tăng cường hợp tác quốc phòng an ninh.
Thúc đẩy hợp tác trên tất cả các lĩnh vực kinh tế, cung cấp ODA thế hệ mới, đa dạng hóa chuỗi cung ứng, phát triển công nghiệp phụ trợ.
Đề nghị JICA giúp Bộ Công an Việt Nam triển khai một số dự án đào tạo nguồn nhân lực, cung cấp trang thiết bị.
Phương tiện trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, phòng chống cháy rừng, bảo vệ môi trường, tàu tuần tra.
Các khóa tập huấn về an ninh mạng, điều tra tội phạm, chống khủng bố, điều tra tội phạm ma túy, tư pháp hình sự, an toàn giao thông.
Ngài Phó Chủ tịch JICA khẳng định sẽ phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an triển khai các lĩnh vực hợp tác mà Bộ Công an Việt Nam quan tâm.
Tiếp ông Tsuneda Teruo, giám đốc công ty Total Security, nguyên giám đốc điều hành tập đoàn Mainichi, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Đối với hợp tác giữa Bộ Công an và tập đoàn Mainichi, công ty Total Security.
Hai bên đã có rất nhiều hoạt động hợp tác nổi bật, ý nghĩa như Đại nhạc hội Cảnh sát Thế giới.
Cuộc thi sáng tác khẩu hiệu Doraemon và an toàn giao thông giai đoạn hai nghìn.
Giải chạy Ekiden và sự kiện giao lưu kết nối doanh nghiệp Việt Nam Nhật Bản.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị ông Chineda Tereo tiếp tục quan tâm, ủng hộ thúc đẩy quan hệ Việt Nam Nhật Bản.
Nhất là hợp tác giữa công ty Total Security cũng như tập đoàn Mainichi với Bộ Công an.
Trong việc tổ chức các hoạt động giao lưu văn hóa.
Giáo dục, du lịch ý nghĩa giữa hai nước, đặc biệt là trong năm hai nghìn hai mươi.
Khi hai nước kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã tới thăm, làm việc và nói chuyện với cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng khi tới thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản.
Đánh giá cao nỗ lực của tập thể cán bộ, nhân viên đại sứ quán và chúc toàn thể cán bộ đại sứ quán.
Luôn mạnh khỏe, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, tiếp tục thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nhật.
Phát triển mạnh mẽ, hiệu quả và thực chất, đóng góp cho sự phát triển của đất nước.
Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn cũng đã dự tiệc chiêu đãi của ông Suji Ryotaro.
Nguyên đại sứ đặc biệt Việt Nhật dự tiệc chiêu đãi của Chủ tịch Ủy ban Công an Quốc gia Nhật Bản Tano Koichi.